Tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Sự chỉ đạo đại hội, cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Gửi lãng hoa chúc mừng đại hội.
Thủ tướng bày tỏ xúc động trước những hành động, việc làm thiết thực ý nghĩa.
Của những anh bộ đội Cụ Hồ hàng đêm ngủ ngoài rừng, canh giữ vững chắc tuyến biên giới.
Để ngăn chặn sự xâm nhập của dịch bệnh, nhường chỗ ngủ, tận tình chăm sóc người dân.
Tại các điểm cách ly. Trong thời gian tới, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Có những thời cơ to lớn nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Nhất là vấn đề biển đảo, về an ninh phi truyền thống, âm mưu chống phá của các thế lực thù địch.
Kích động, chia rẽ nội bộ trong Đảng, đòi hỏi mỗi cán bộ phải phát huy cao độ.
Truyền thống yêu nước, đoàn kết vượt qua mọi thử thách. Thủ tướng yêu cầu thực hiện phong trào thi đua.
Phải toàn diện, liên tục và thường xuyên xây dựng tập thể cán bộ chiến sĩ toàn quân.
Đều có động cơ quyết tâm thực hiện tốt các mục tiêu, nội dung, chỉ tiêu thi đua.
Xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong quân đội.
Làm cơ sở nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu của toàn quân.
Tại hội nghị, 300 tập thể và cá nhân có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong phong trào thi đua.
Quyết thắng của toàn quân 5 năm qua đã được lãnh đạo Bộ Quốc phòng trao thưởng.